Cùng chú tại xã Đồng Phú đã can ngăn và nói với Phát chính là mình đã lấy điện thoại của thanh niên trên nhắn tin cho bạn gái Phát.
Sau đó giữa Phát và người này xảy ra cự cãi và đánh nhau.
Phát lấy con dao đang giấu trong túi quần đâm trúng vào vùng bụng và mặt của người này, rồi Phát điều khiển xe máy về nhà.
Nạn nhân được đưa đến Bệnh viện Đa khoa Trung ương Cần Thơ điều trị, vết thương bị đâm vào vùng hông làm thủng đại tràng.
Kết luận giám định thương tích là 82.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Long đang hoàn tất hồ sơ xử lý theo quy định của pháp luật.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Bến Tre cho biết đang tiếp tục điều tra xử lý đối với Lê Trung Hiếu.
Sinh năm 1998, trú tại xã An Thới, huyện Mỏ Cầy Nam, tỉnh Bến Tre, về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Trước đó, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy cùng với công an các đơn vị liên quan thuộc Công an tỉnh Bến Tre.
Đã bắt quả tang Lê Trung Hiếu đang tàng trữ trên người hai túi ni lông có chứa chất tinh thể màu trắng.
Nghi là ma túy tại khu vực ấp Phú Khương, xã Phú Lễ, huyện Ba Chi.
Khám xét nơi ở của Hiếu và khu vực lân cận, lực lượng chức năng tiếp tục phát hiện thu giữ 29 gói ni lông.
Có chứa chất tinh thể màu trắng có trọng lượng khoảng 700 g và 20 viên nén dạng thuốc lắc.
Tiến hành điều tra, Hiếu thừa nhận các chất tinh thể màu trắng là ma túy dạng đá và viên nén là thuốc lắc.
Mua từ một đối tượng không rõ.
Họ tên để bán lại cho các con nghiện. Hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.
Làm hợp đồng giả, thậm chí là dàn dựng các video clip nhằm lấy lòng tin của nạn nhân.
Đó là thủ đoạn của nhóm đối tượng lừa đảo chiếm đoạt tài sản chuyên nghiệp vừa bị phòng cảnh sát hình sự.
Công an tỉnh Bình Dương phát hiện bắt giữ.
Trong đó thì Hồ Hoàng Hôn sinh năm 1973, trú tại quận 8 thành phố Hồ Chí Minh cầm đầu nhóm đối tượng trên.
Theo điều tra, các đối tượng đưa ra các thông tin giả về việc sở hữu đá thiên thạch và sừng tê giác.
Tìm bán cho những người nhẹ dạ cả tin để chiếm đoạt tài sản có giá trị lớn.
Bằng thủ đoạn cho người bị hại xem các đoạn video được dàn dựng, hình ảnh và các hợp đồng mua bán giả để tạo lòng tin.
Các đối tượng đã tiếp cận dụ dỗ lừa được một người ở thành phố Dĩ An, tỉnh Bình Dương chuyển hơn 3 tỷ đồng.
Để tham gia vào đường dây mua bán thiên thạch.
Mở rộng điều tra, phòng cảnh sát hình sự đã bắt giữ đối tượng Tô Vũ Tiến, sinh năm 1970.
Trú tại huyện Dương Minh Châu, tỉnh Tây Ninh, là một trong những đồng bọn của Hồ Hoàng Hôn.
Về hành vi lừa bán sừng tê giác giả cho nạn nhân.
Quá trình truy bắt, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương cũng đã thu giữ các tang vật.
Có liên quan đến hành vi lừa đảo.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương đã khởi tố vụ án và khởi tố bị can.
Đối với Hồ Hoàng Hôn và Tô Vũ Tiến để tiếp tục xác minh làm rõ, xử lý nghiêm theo quy định.
Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh Đắk Lắk.
Phối hợp với công an thành phố Buôn Ma Thuột vừa bắt di lý đối tượng Nguyễn Văn Khởi.
Trú tại xã Thạnh Phú, huyện Mỹ Xuyên, tỉnh Sóc Trăng về đơn vị để tiếp tục điều tra.
Về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo điều tra ban đầu, vào cuối tháng 10 năm 2000.
Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh Đắk Lắk.
Nhận được đơn trình báo của một người dân trú tại xã Ea Tu, thành phố Buôn Ma Thuột.
Về việc bị một đối tượng lừa bán củ hoa lay ơn trên mạng xã hội rồi chiếm đoạt 10 triệu đồng.
Ngay sau đó, Công an tỉnh Đắk Lắk đã vào cuộc xác minh điều tra và xác định được đối tượng.
Thực hiện vụ lừa đảo trên là Khởi, đang sinh sống tại tỉnh Sóc Trăng.
Đến ngày 6 tháng 4, Công an tỉnh Sóc Trăng đã bắt giữ thành công Khởi.
Bước đầu Khởi khai nhận đã có một tiền án về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản, chưa được xóa án tích.
Vào cuối năm 2022, Khởi ra tù và tiếp tục nảy sinh ý định lừa đảo chiếm đoạt tài sản của người khác.
Để lấy tiền tiêu xài. Lúc này, Khởi đã lập tài khoản Facebook có tên là Hoa Tươi Đà Lạt.
Rồi tham gia vào nhiều hội nhóm mua bán các giống của các loài hoa và trái cây trên Facebook.
Sau khi có liên hệ người mua, Khởi đã yêu cầu chuyển tiền đặt cọc rồi chặn liên lạc chiếm đoạt tiền.
Với thủ đoạn đó, từ cuối năm 2022 đến nay, Khởi đã lừa được gần 100 bị hại ở nhiều tỉnh thành trên cả nước.
Chiếm đoạt hơn 500 triệu đồng.
Thưa quý vị, cháo biển số để trộm cắp xe máy là thủ đoạn không mới.
Tuy nhiên thì nhiều bãi xe công cộng ở thành phố Hồ Chí Minh tiếp tục trở thành đích ngắm của các đối tượng trộm cắp.
Điển hình, Công an quận 12 vừa bắt giữ nhóm đối tượng tráo biển số xe cũ sang loại xe mới đắt tiền.
Rồi chiếm đoạt bán qua Campuchia tiêu thụ.
Bãi giữ xe của trường Đại học Lao động Xã hội cơ sở 2 trú đóng trên địa bàn quận 12, tp hcm.
Một ngày nhận trông giữ khoảng hơn 300 xe máy của cả sinh viên và cán bộ nhân viên nhà trường.
Các xe ra vào được kiểm soát qua thẻ từ và có lưu lại hình ảnh biển số xe.
Thế nhưng trong hàng chục vụ tráo đổ thành công nhiều xe máy trên địa bàn quận 12, quận Gò Vấp.
Và huyện Hóc Môn, thì nhóm đối tượng đã tráo đổi và chiếm đoạt trót lọt ba xe máy tại bãi giữ xe này.
Đề xuất với xe là gắn thêm camera để quan sát, có thể ngồi ngoài.
Có thể quan sát được đằng sau mà khuất. Qua cái đợt vừa rồi thì công an phường đã tuyên truyền vận động.
Là quản lý bãi xe cũng phải nâng cao và anh em bảo vệ thì hỗ trợ thêm.
Chúng tôi cũng nhận thức được và cố gắng là phải kiểm soát kỹ hơn.
Thứ hai là đội ngũ bảo vệ phải tăng cường.
Kiểm tra và theo dõi các đối tượng lạ vào trường gửi xe.
Theo đánh giá của đội cảnh sát hình sự công an quận 12.
Sở dĩ các đối tượng lựa chọn tại các điểm bãi giữ xe công cộng như chợ.
Chung cư, trường học, bệnh viện là vì nơi đây có số lượng xe lớn, lại đông người ra vào khó kiểm soát.
Để thực hiện hành vi tráo biển số trộm cắp xe máy.
Mặc dù đây là thủ đoạn không mới và công an đã truy xét bắt giữ được nhiều đối tượng.
Đồng thời tổ chức tuyên truyền rộng rãi trong nhân dân.
Tuy nhiên gần đây, lợi dụng sơ hở, một số đối tượng lại tiếp tục sử dụng thủ đoạn này để trộm cắp xe máy. Là qua cái vụ việc vừa khám phá, trong vòng có một tiếng đồng hồ mà một đối tượng ra vào bãi xe 3 lần nhưng mà bảo vệ vẫn không phát hiện được những khác thường đó, vẫn cho xe ra để mà cảnh báo phòng ngừa cái loại tội phạm này. Ngoài.
Khi mà ra vào cổng mà cái thẻ từ quét xong là phải đối chiếu biển số xe, phải đối chiếu về đặc điểm nhận dạng con người điều khiển xe đó, yêu cầu phải tháo khẩu trang ra để nhận diện khuôn mặt. Người dân khi vào bãi giữ xe là không nên bỏ những cái tài sản có giá trị trong cốp xe, đặc biệt là cái thẻ giữ xe là cũng không được bỏ vào cốp xe.
Còn ngoài ra có thể là bãi giữ xe có thể trang bị thêm những hệ thống camera.
Trong các vị trí để xe cũng phải có hệ thống trang bị camera để mà đối tượng nó nhìn thấy.
Là nó không có cái cơ hội để nó ngồi để nó tráo cái biển số được.
Bên cạnh sự vào cuộc của lực lượng công an thì người dân cần nâng cao ý thức cảnh giác bảo vệ tài sản của mình.
Lắp đặt thêm khóa chống trộm, thiết bị giám sát, thiết bị báo động, để xe gần chỗ bảo vệ, không khuất tầm nhìn.
Khi phát hiện đối tượng nghi vấn cần kịp thời thông báo cho lực lượng công an để điều tra bắt giữ.
Tại phường Bắc Cường, thành phố Lào Cai, tỉnh Lào Cai vừa xảy ra một vụ đuối nước khiến một nạn nhân 17 tuổi tử vong.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 16 h 30 phút ngày 7 tháng 4.
Nam thiếu niên trên cùng với bố đi dạo tại tiểu khu đô thị số 18 thuộc tổ 13, phường Bắc Cường.
Khi đến khu vực.
Có hồ nước sâu do trước đây một đơn vị san lấp mặt bằng để lại.
Nam thiếu niên trên đã nhảy xuống nghịch và bị đuối nước.
Được biết nạn nhân là trẻ có nhận thức hạn chế, không thể nói.
Khi phát hiện con bị đuối nước, người bố đã tìm mọi cách cứu nhưng không thành công.
Nhận được tin báo, lực lượng tìm kiếm cứu nạn thuộc Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn cứu hộ.
Công an tỉnh Lào Cai đã được huy động để tìm kiếm.
Đến khoảng 17 h 45 phút cùng ngày, thi thể nạn nhân đã được tìm thấy để bàn giao cho gia đình lo hậu sự.
Tổ công tác của Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Hà Tĩnh cùng với người dân hai bên đường và nhân viên nhà xe.
Vừa kịp thời tiến hành chữa cháy, dập lửa kịp thời cho toàn bộ hàng hóa trên một xe khách.
Cụ thể vào khoảng 11 h 30 phút ngày 8 tháng 4 tại km 558 300 quốc lộ 1A.
Thuộc địa phận thôn Tân Sơn, xã Kỳ Thọ, huyện Kỳ Anh, xe ô tô mang biển số 49B.
Lưu thông theo hướng từ Bắc vào Nam.
Khi phát hiện thấy có khói bốc lên từ khoang chứa hành lý.
Tổ tuần tra kiểm soát phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Hà Tĩnh đã dừng phương tiện.
Vận động nhân dân hai bên đường cùng với nhân viên nhà xe sử dụng bình nước, bình cứu hỏa mini.
Và các vật dụng khác tiến hành chữa cháy, dập lửa kịp thời và đảm bảo an toàn cho hành khách cũng như là hàng hóa trên xe.